Rất lớn, nhưng khi triển khai, tiến độ nhiều hạng mục vẫn đang còn chậm. Để thực hiện công tác giải phóng mặt bằng 11 dự án cao tốc Bắc Nam, 13 địa phương nơi dự án đi qua cần di rời 1.245 vị trí hạ tầng kỹ thuật điện nằm trong phạm vi mặt bằng của dự án, 25.436 m đường ống cấp nước và 46.529 m đường cáp viễn thông.
Khối lượng di rời các công trình hạ tầng kỹ thuật rất lớn. Tuy nhiên, tiến độ triển khai công tác lập phương án di rời các công trình hạ tầng kỹ thuật nằm trong phạm vi giải phóng mặt bằng của chủ quản lý sử dụng công trình còn chậm.
Nếu các địa phương, các chủ sở hữu sử dụng các công trình hạ tầng kỹ thuật không tập trung quyết liệt thực hiện sẽ không thể hoàn thành toàn bộ công tác giải phóng mặt bằng trong quý 2 năm 2020.
Từ đêm qua, ngành đường sắt đã bắt đầu chạy đôi tàu khách thống nhất là SE1, SE2 trên tuyến Bắc Nam. Các chuyến tàu này gần như kín chỗ sau khi các tỉnh nới lỏng cách ly xã hội. Điều này cho thấy tàu hỏa vẫn là một lựa chọn thiết yếu của nhiều người dân.
tuy nhiên khách đi tàu bắt buộc phải thực hiện tàu hỏa
Khách đi tàu bắt buộc phải thực hiện các biện pháp phòng chống dịch như là đeo khẩu trang, khai báo y tế và các quy định khác.
Tuyến đường sắt Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng tần suất khai thác tàu khách lên 3 đôi tàu một ngày, gồm các tàu SE1, SE2, SE3, SE4 và SE5, SE6. Các đoàn tàu này trước mắt chỉ dừng ở các ga lớn gồm Hà Nội, Huế, Đà Nẵng, Sài Gòn và ngược lại.
Với tàu địa phương, dù được khai thác mỗi tuyến một đôi tàu trên một ngày, nhưng trước mắt đường sắt chỉ nối lại tuyến Hà Nội Vinh và tuyến Hà Nội Hải Phòng. Hành khách mua vé tuyến Hà Nội Vinh sẽ được giảm giá từ 10 đến 30%.
Những ngày gần đây, tình trạng xe ô tô lấn chiếm lòng đường làm nơi đỗ xe diễn biến phức tạp trở lại sau khi Hà Nội nới lỏng cách ly xã hội, cho phép các hàng quán dịch vụ hoạt động trở lại.
Hàng trăm chiếc ô tô thi nhau lấn chiếm lòng đường để đậu đỗ xe.
Bất chấp hệ thống biển báo cấm đã được thiết lập, lượng xe vi phạm nhiều nhất tập trung ở các khu vực nhà hàng, quán ăn.
Tại khu vực các bến xe trên địa bàn Hà Nội, các tài xế taxi cũng phớt lờ biển báo cấm dừng đỗ, vô tư cho xe đỗ dưới lòng đường trước cổng bến để đón khách.
Theo Nghị định 100, quy định xử phạt hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt, trường hợp ô tô dừng đỗ nơi có biển cấm dừng xe và đỗ xe, người điều khiển phương tiện sẽ bị phạt từ 400 đến 1 triệu đồng.
Trong trường hợp dừng xe đỗ xe trái quy định gây ùn tắc giao thông, người điều khiển có thể bị phạt tiền từ 1 đến 2 triệu đồng và bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng.